Một phụ nữ 30 tuổi tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội xét nghiệm khẳng định mắc COVID-19.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phúc Thọ về các hoạt động khoanh vùng dập dịch ngay trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại xóm 1 xã Vân Phúc, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Đây là nơi ở của bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 mới được phát hiện vào sáng nay.
Bệnh nhân là nữ 30 tuổi, bệnh nhân đã từng đi du lịch với gia đình từ ngày 24 cho đến 26 tháng 7.
Sau khi trở về địa phương thì bệnh nhân đã được khuyến cáo là cách ly tại nhà.
Đến ngày mùng 1 tháng 8, bệnh nhân và các thành viên trong gia đình được thực hiện xét nghiệm test nhanh và cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên đến ngày 6 tháng 8 thì bệnh nhân có biểu hiện sốt và được y tế địa phương lấy mẫu.
Gửi cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội và cho kết quả dương tính vào 3 giờ sáng nay.
Ngay sau khi nhận được kết quả xét nghiệm, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 của huyện đã họp khẩn.
Triển khai các biện pháp phòng chống và đưa bệnh nhân đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để điều trị. Tổng số tính đến thời điểm này thì cái đối tượng trường hợp mà F1 của Phúc Thọ là 71, ở Vân Hà là có liên quan tới là 32, còn ở Vân Phúc là 39. Sách này cũng đã cập nhật và gửi tới tất cả các địa phương trên.
Địa bàn của toàn huyện cũng như các địa phương liên quan mà có người công dân tiếp xúc với trường hợp F1 để thực hiện các biện pháp khai báo y tế và thực hiện cái biện pháp cách ly y tế rất là đảm bảo.
Với một cái quan điểm là phải ngăn chặn ngay dịch bệnh để không để phát sinh những cái trường hợp F0.
Cũng như là lây lan qua cái tiếp xúc và tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Địa phương cũng đã lập các chốt để giám sát, kiểm soát y tế khu vực thôn 1 và tiến hành phun khử khuẩn.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục truy vết F1, F2, F3 để có khuyến cáo y tế cần thiết.
Tiếp tục tuyên truyền cho người dân tại khu vực xung quanh nhà bệnh nhân và các khu vực liên quan.
Để nắm bắt thông tin và chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời không hoang mang.
Huyện Phúc Thọ có khoảng 854 người trở về từ Đà Nẵng từ mùng 8 tháng 7 đến nay.
Tất cả đã được xét nghiệm nhanh, đều cho kết quả âm tính và được khuyến cáo tự cách ly tại nhà trong vòng 14 ngày.